Tiếp tục cập nhật các thông tin về công tác tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân mất tích tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sáng nay, tại khu vực tìm kiếm xảy ra mưa lớn, mặc dù vậy, các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục đẩy mạnh công tác tìm kiếm 14 người đang mất tích.
So với hôm qua, đất đã hạ thấp được gần 1 mét.
Tại hiện trường, các xe cơ giới múc đất đá ở khu vực lòng suối chuyển sang nơi khác nhằm hạ độ cao, phục vụ đào bới thủ công tìm kiếm nạn nhân.
So với hôm qua, đất đá đã hạ thấp được gần 1 mét. Các lực lượng dùng bơm nước nhằm làm lỏng nền đất, thuận tiện quan sát và di chuyển đất đá đi nơi khác.
Do mưa lớn, trong sáng nay, đường vào Trà Leng tiếp tục sạt lở tại thôn 2, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My.
Cơ quan chức năng phải rào chắn, tập trung khắc phục, đồng thời hướng dẫn phương tiện.
Tiếp cận hiện trường bằng các đường tắt. Tuy nhiên, chỉ có phương tiện xe máy và xe ô tô nhỏ, còn xe cơ giới không thể vào.
Đến 15 giờ chiều nay, lực lượng công an huyện Nam Trà My đã kiểm soát các lối vào hiện trường.
Nhằm hạn chế người dân hiếu kỳ tụ tập bên trong hiện trường, bảo đảm yêu cầu tìm kiếm nạn nhân cũng như an toàn cho mọi người.
Mặt khác, nhằm bảo đảm an toàn cho phương tiện của các tổ chức cá nhân hảo tâm.
Công an huyện cũng thông tin tình hình sạt lở đến mọi người, không để xe đi vào xã Trà Leng.
Liên quan đến địa bàn các xã bị cô lập và mất liên lạc.
Với tình hình mưa lũ như hiện nay, tỉnh Quảng Nam dự kiến sẽ thành lập sở chỉ huy tiền phương cứu nạn vụ sạt lở Phước Lộc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, tỉnh sẽ huy động mọi nguồn lực để cứu tế cho bà con vùng bị cô lập.
Tại tỉnh Quảng Nam hiện có hai vị trí sạt lở nặng là tại huyện Nam Trà My và huyện Phước Sơn.
Các lực lượng chức năng đã cứu được nhiều nạn nhân trong các vụ sạt lở này.
Và đưa đến điều trị tại.
Các bệnh viện trên địa bàn. Đối với các bệnh nhân bị thương nặng, các y bác sĩ tại đây đang khẩn trương tiến hành cứu chữa.
Trong số 6 nạn nhân được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam vào tối ngày 29 tháng 10.
Có ba nạn nhân được chuyển vào khoa hồi sức tích cực để can thiệp kịp thời.
Qua quá trình điều trị, đã có một bệnh nhân được chuyển sang khoa ngoại.
Và hai bệnh nhân tiếp tục điều trị tại khoa hồi sức tích cực.
Trong vụ sạt lở tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, hiện có 12 nạn nhân được cứu sống.
đang điều trị tại các bệnh nhân
Bệnh viện huyện Bắc Trà My và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Bên cạnh đó, các lực lượng còn thành lập một bệnh viện giã chiến tại chỗ.
Để xử lý những ca chấn thương nhẹ và sơ cứu ban đầu.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của các vụ sạt lở trên địa bàn tỉnh.
Ngành y tế Quảng Nam luôn sẵn sàng triển khai các phương án để ứng cứu kịp thời.
Hiện công tác tìm kiếm cứu nạn tại các điểm sạt lở của hai huyện Nam Trà My.
Và Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam vẫn đang được tiếp tục triển khai.
Các lực lượng chức năng với tinh thần khẩn trương tiếp cận và cứu sống nhiều nạn nhân nhất có thể.
Sáng nay, Ban chỉ đạo tiền phương cứu hộ cứu nạn huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức họp khẩn, qua đó thống nhất tạm thời chưa thể điều động thực trực thăng.
Do điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Tuy nhiên, trong hôm nay sẽ tập trung lực lượng tại chỗ.
Chuyển lương thực tiếp tế bằng đường bộ vào vùng đang bị cô lập.
Hiện gần 2.000 nhân khẩu của hai xã Phước Thành.
Và Phước Lộc bị cô lập đang dần hết lương thực dự trữ.
Trong khi thời tiết đang diễn biến phức tạp, mưa lớn có thể tiếp tục gây sạt lở.
Trước tình hình đó, Ban chỉ đạo tiền phương quyết định huy động toàn lực.
Kết hợp lực lượng tại chỗ phối hợp mở đường mòn tiếp cận.
Đưa hàng hóa vào tiếp tế càng nhiều càng tốt.
Kết hợp với cái đội xung kích của cái xã Phúc Kim xung kích nữa để mà thành lập ra các tổ đội. Trên cơ sở thành lập các tổ đội thì sẽ thành lập các cái trạm tiếp nhận ở trên cái tuyến đường này.
Lực lượng Phước Kim sẽ vận chuyển hàng hóa đến chân của đội đội chim.
Và lực lượng Phúc Thành sẽ tời cái hàng hóa này lên và tiếp tục vận chuyển về xã.
Tổ chức theo từng điểm, từng bộ phận.
Chứ không thể là một người mà đi cả 4 tiếng đồng hồ anh mang vô đến đó là mang không nổi.
Chỉ đi một bộ phận là chỉ đi trong cung đoạn là khoảng 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi.
Bàn giao cho.
Cũng trong hôm nay, hơn 100 tấn gạo đã được xuất kho, bắt đầu chuyển đến 3 điểm tập kết tại ba xã Phước Chánh, Phước Công và Phước Kim.
Đây sẽ là ba điểm tập kết hàng chính.
Sau đó, hàng hóa sẽ được lực lượng dân quân địa phương kết hợp với bộ đội chuyển vào bằng các tuyến đường mòn băng rừng suối.
Và sử dụng hệ thống cáp tời để đưa vào khu vực người dân bị cô lập.
Còn tại Thừa Thiên Huế, trưa nay do trời mưa to nên các lực lượng tìm kiếm 12 công nhân còn mất tích.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba, Thừa Thiên Huế đã phải tạm rút về thủy điện Rào Trăng 4.
Đây là lần thứ ba công tác tìm kiếm 12 công nhân còn mất tích tại đây bị gián đoạn vì thời tiết bất lợi do bão lũ, trời mưa to.
Tính đến nay, các đơn vị tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã huy động 8 phương tiện cơ giới.
Chó nghiệp vụ cùng 200 cán bộ chiến sĩ công nhân san ủi gần 70% khối lượng đất đá bị sạt lở.
Tuy nhiên, có quá nhiều đất đá bị sạt lở tại khu vực được cho là điểm vùi lấp các nạn nhân.
Vì vậy, dù điều kiện thời tiết thuận lợi cũng phải mất ít nhất từ 4 đến 5 ngày, lực lượng cứu hộ mới xử lý xong lượng đất đá này.
Tính từ 7 giờ tối qua đến 7 giờ sáng nay 31 tháng 10, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên đã có mưa vừa.
Mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm.
Riêng Hà Tĩnh, Quảng Bình có mưa to đến rất to với lượng mưa từ.
có nơi mưa từ năm mươi đến chín mươi mm
Từ hôm nay đến ngày mai 1 tháng 11, ở các tỉnh thành phố từ Quảng Nam đến Khánh Hòa có mưa to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Có nơi mưa rất to trên 250 mm.
Bên cạnh đó, hôm nay ở vùng biển phía đông Philippines đã xuất hiện một siêu bão, tên quốc tế là Goni, đang hoạt động.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão này mạnh cấp 17, tương đương với 200 đến 220 km một.
trong hai mươi bốn đến bốn mươi ngày vùng biển phía đông philippines đã xuất hiện một siêu bão tên quốc tế là goni đang hoạt động
8 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 20 đến 25 km và hướng đi vào Biển Đông.
Tại Con Tum, mặc dù bão số 9 đã đi qua và không gây thiệt hại về người, tuy nhiên nước lũ đã làm sạt lở, gây thiệt hại nặng nề nhiều tuyến đường giao thông.
Cầu dân sinh, hoa màu, nhà cửa của người dân tại các huyện, thành phố, ước tính thiệt hại hơn 350 tỷ đồng.